Sau một tuần xét xử và nghị án, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang vừa tuyên phạt 6 bị cáo.
Gồm Nguyễn Hữu Lộc, Từ Tân Tiến, Lê Minh Tân Đại Tiến và Nguyễn Hữu Lợi, Ngô Đình Đại, Cao Hoàng Hải Ngọc.
Cùng chú thành phố Phú Quốc và thành phố Hải Phòng, tổng cộng 43 năm tù về tội giết người và gây dối trật tự công cộng.
Nạn nhân trong vụ án này là Nguyễn Việt Dũng, chú tại tỉnh Hà Tĩnh.
Theo cáo trạng vào chiều ngày 30 tháng 8 năm 2018, Lộc chạy xe ô tô về đại lý vé số của gia đình.
Ở phường An Thới, thành phố Phú Quốc thì gặp Dũng, Ngọc và Đại đi trên hai xe máy chặn đầu xe ô tô của Lộc.
Đại đã xuống xe và dùng tay bóp cổ Lộc. Thấy người dân khuyên can nên nhóm của Dũng bỏ đi.
Lộc đã gọi điện thoại cho Tân Tiến và Đại Tiến tìm hung khí để đánh trả thù.
Do không tìm được hung khí nên Lộc đã đi mua hai cây dao.
Sau đó Đại Tiến chở Lộc gặp nhóm của Dũng thì hai bên xô xát.
Hậu quả Dũng bị đâm nhiều nhát vào người tử vong do bị thủng tim.
Ngọc và Đại bị thương tật lần lượt là 33% và.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Lộc 16 năm tù, Tân Tiến 8 năm tù, Đại Tiến 12 năm tù về tội giết người.
Lợi và Đại mỗi bị cáo 2 năm 6 tháng tù, Ngọc 2 năm tù về tội gây dối trật tự công cộng.
Ngoài mức án nêu trên, hội đồng xét xử còn buộc ba bị can Lộc, Tân Tiến và Đại Tiến.
Liên đới bồi thường cho gia đình bị hại Dũng cùng với Đại và Ngọc số tiền trên 470 triệu đồng.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với một đối tượng thành lập công ty ma để lừa bán sắt thép cho người khác nhằm chiếm đoạt tiền.
Kết quả điều tra ban đầu, do cần tiền tiêu xài nên Nguyễn Tiến Hùng, chú tỉnh Đồng Nai.
Đã lên mạng tải ảnh hình chứng minh nhân dân của người khác.
Rồi về làm giả.
Giấy phép đăng ký kinh doanh, thành lập công ty ma Quang Dinh chuyên bán sắt thép.
Có địa chỉ ở phường Xuân Trung, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Sau đó hàng ngày Hùng lên mạng xã hội đăng tải nhiều bài viết giao bán sắt thép giá rẻ hơn giá thị trường.
Khi có người đặt mua thì Hùng yêu cầu chuyển tiền thanh toán trước.
Rồi giới thiệu đến một công ty khác để bốc hàng và cắt đứt liên lạc.
Với thủ đoạn đó, vào ngày 14 tháng 3, Hùng đã lừa chiếm đoạt của một người dân.
Ở thành phố Buôn Ma Thuột hơn 320 triệu đồng.
Ngoài ra Hùng còn thực hiện nhiều vụ lừa đảo khác.
Được biết Hùng đang bị công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Truy nã về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Liên quan đến ba đối tượng gây ra nhiều vụ cướp giật tài sản ở địa bàn thành phố Biên Hòa.
Công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam ba đối tượng gồm Vũ Đức Huy, Nguyễn Anh Đức và Cao Mạnh Cường để điều tra làm rõ.
Vào tối ngày 18 tháng 4, Huy đã rủ Đức đi quanh địa bàn để tìm sơ hở trong việc quản lý tài sản.
Huy điều khiển xe máy chở Đức đi đến phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa.
Thì phát hiện một người phụ nữ trên tay cầm chiếc điện thoại.
Hai đối tượng đã ép sát rồi nhanh tay giật chiếc điện thoại.
Qua đấu tranh, Huy còn khai nhận thêm cùng với Cường gây ra một vụ cướp giật điện thoại khác.
Thưa quý vị.
Trước vấn nạn tung tin thất thiệt, Bộ Công an đã tập trung lực lượng áp dụng các biện pháp ngăn chặn.
Kiểm soát và xử lý, truy tố các cá nhân tung tin thất thiệt trong thời gian vừa qua.
Đây là một trong những nội dung đưa ra trong cuộc họp báo chính phủ thường kỳ tháng 4 diễn ra vào chiều qua.
Tại buổi họp báo, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Chánh Văn phòng Bộ Công an.
Cho biết việc tung tin thất thiệt không chỉ trên thị trường chứng khoán mà còn trong rất nhiều lĩnh vực của đời sống.
Trong khi đó, mạng xã hội hiện nay như một xã hội thực rất phức tạp.
Bộ Công an đã chỉ đạo các đơn vị như Cục An ninh mạng phòng chống tội phạm công nghệ cao.
Cục An ninh Chính trị Nội bộ, Cục An ninh Kinh tế, công an các địa phương tập trung lực lượng áp dụng các biện pháp.
Để ngăn chặn, kiểm soát, răn đe, truy tố các cá nhân tung tin thất thiệt.
Các cảnh báo biện pháp được đưa ra từ hành chính đến hình sự theo từng cấp độ và trên phạm vi rất rộng.
Ngoài ra, người phát ngôn Chánh Văn phòng Bộ Công an cũng cho biết một số vụ nóng mà dư luận quan tâm thời gian gần đây.
Như là vụ Việt Á, FLC, Tân Hoàng Minh. Chi tiết điều tra khi có kết quả, cơ quan điều tra sẽ thông tin nhanh chóng, cởi mở.
Trong điều kiện cho phép để đáp ứng nhu cầu của người dân.
Liên quan đến vụ sai phạm trong việc thực hiện đấu thầu mua sắm trang thiết bị y tế.
Tại dự án đầu tư xây dựng Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai, Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Và các đơn vị liên quan.
Vào ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định.
Về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai, công ty AIC và các đơn vị liên quan.
Đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với 9 bị can.
Về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị can gồm Phan Huy Anh Vũ, nguyên giám đốc Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai, hiện là giám đốc Sở Y tế tỉnh Đồng Nai.
Nguyễn Thị Thanh Nhàn, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty AIC.
Hoàng Thị Thúy Nga, nguyên Phó Tổng Giám đốc Công ty AIC.
Nguyễn Quang Minh, nguyên nhân viên công ty AIC.
Nguyễn Tiến Thu, nguyên nhân viên công ty AIC.
Hoàng Thế Quỳnh, nguyên nhân viên công ty AIC.
Nguyễn Công Tiến, Tổng Giám đốc Công ty Thẩm định giá Thế hệ Mới.
Ninh Văn Sinh, nguyên chuyên viên thẩm định giá công ty thẩm định giá thế hệ mới.
Vũ Quang Ngọc, Phó Giám đốc Công ty Liên doanh trách nhiệm hữu hạn tư vấn y tế Mediconsol Việt Nam.
Quá trình điều tra dấu hiệu sai phạm trong việc thực hiện đấu thầu mua sắm trang thiết bị y tế.
Tại dự án đầu tư xây dựng Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định.
Dự án đầu tư xây dựng Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai được Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai phê duyệt.
Với tổng mức đầu tư 1.904 tỷ đồng, giao Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai làm chủ đầu tư.
Trong quá trình lập hồ sơ điều chỉnh dự án, hồ sơ đấu thầu 12 gói thầu mua sắm trang thiết bị y tế.
Thuộc dự án trong giai đoạn từ năm 2013 đến năm 2015.
Bị can Phan Huy Anh Vũ và Nguyễn Thị Thanh Nhàn đã móc ngoặc với đơn vị thẩm định giá.
Thực hiện nhiều hành vi sai phạm, nâng khống giá trị trang thiết bị trong điều chỉnh tổng mức đầu tư và giá gói thầu.
Thông thầu, gian lận trong đấu thầu, vi phạm nghiêm trọng luật đấu thầu.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định hành vi của các bị can đã gây thiệt hại tài sản nhà nước 152 tỷ đồng.
Tối cùng ngày, đại diện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng.
Kinh tế buôn lậu Bộ Công an và Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã tiến hành công bố các quyết định phê duyệt lệnh khám xét.
Đồng thời tổ chức việc khám xét tại trụ sở chính của AIC Group, tầng 19 Notte Center, quận Ba Đình.
Và số 181 phố Bà Triệu, số 69 phố Tuệ Tĩnh, thành phố Hà Nội.
Tại các địa điểm khám xét, lực lượng chức năng thu giữ nhiều tài liệu quan trọng cùng nhiều trang thiết bị, máy tính.
Phục vụ quá trình điều tra, làm rõ những hành vi vi phạm của tập đoàn AIC Group.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra kết luận hành vi phạm tội của các bị can đã khởi tố.
Đồng thời mở rộng điều tra vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án cố ý làm lộ bí mật công tác xảy ra tại Hà Nội.
Và các tỉnh thành phố theo quyết định khởi tố vụ án hình sự số 11 ngày 29 tháng 4 năm 2022.
Căn cứ vào kết quả điều tra vụ án, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an.
Đã ra quyết định khởi tố bị can, ra lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét chỗ ở nơi làm việc.
Đối với Nguyễn Hùng, sinh năm 1967, chú phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Phó vụ trưởng vụ giám sát thị trường chứng khoán thuộc Ủy ban Chứng khoán Nhà nước, Bộ Tài chính.
Về tội cố ý làm lộ bí mật công tác theo quy định tại khoản 1 điều 361 Bộ luật hình sự.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định, lệnh nêu trên đã được thi hành.
Cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang tập trung điều tra vụ án để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đến với những nội dung khác, Công an thành phố Hà Nội đã tổ chức lễ ra quân thực hiện các phương án bảo đảm an ninh trật tự.
Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31 SEA Games 31 diễn ra trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đây được xác định là nhiệm vụ trọng tâm công tác trong năm nay của Công an thành phố Hà Nội.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng tiểu ban an ninh trật tự SEA Games 31.
Dự và phát động lễ gia quân.
Nhận thức sâu sắc về việc đảm bảo an ninh an toàn cho đại hội là nhiệm vụ đặc biệt quan trọng của các lực lượng công an thủ đô trong năm nay.
Ngay từ sớm, Công an Hà Nội đã xây dựng kế hoạch và lên phương án chi tiết cho sự kiện này.
Lãnh đạo Bộ Công an và Ban Giám đốc Công an thành phố Hà Nội đã yêu cầu toàn lực lượng công an thủ đô triển khai quyết liệt hiệu quả.
Kế hoạch bảo vệ tuyệt đối an toàn các sự kiện SEA Games 31 diễn ra trên địa bàn thành phố.
Trọng tâm là lễ khai mạc, bế mạc, các trận tranh huy chương môn bóng đá nam, các địa điểm thi đấu.
Dự kiến sẽ có hơn 10.000 quan khách của 11 quốc gia trong khu vực tham gia.
Thưa quý vị, thời gian gần đây tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành lân cận.
Xảy ra nhiều vụ việc liên quan tới hành vi gian lận thương mại, chiếm dụng vỏ bình ga của các doanh nghiệp lớn để hoán cải thành thương hiệu khác.
Ngoài việc gây thiệt hại về kinh tế cho doanh nghiệp, thì hành vi này còn tiềm ẩn nhiều hiểm họa khôn lường cho người tiêu dùng.
Ngày 25 tháng 4 năm 2022 vừa qua, công ty trách nhiệm hữu hạn khí hóa lỏng Việt Nam VTGA nhận được thông tin từ Hiệp hội Ga miền Nam.
Về một xưởng sơn sửa tại số 8 đường Lý Thường Kiệt, phường Dĩ An, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Đang chiếm dụng và sơn số lượng lớn bình ga thuộc sở hữu của Công ty Cổ phần Kinh doanh Khí miền Nam, là công ty mẹ của VTGA.
Sang các nhãn hiệu của đơn vị khác.
Đây là vụ việc có số lượng tang vật vi phạm rất lớn, hoạt động tinh vi, có tổ chức.
Và có sự tiếp tay từ những đơn vị bên ngoài thông qua việc thu gom vỏ.
Bình ga trên thị trường để về sơn sửa, thay đổi nhãn hiệu.
Qua thống kê, số lượng chai LPG của khí miền Nam bị xâm phạm lên đến gần 3.000 chai các loại.
Tại hiện trường, công an phát hiện nhiều bình ga của các đơn vị kinh doanh LPG.
Trong đó có số lượng lớn vỏ bình ga mang các dấu hiệu dập chìm, dập nổi trên tay xách.
Và chỏm bình thể hiện bình ga là tài sản của công ty khí miền Nam.
Có dấu hiệu bị chiếm dụng, sơn trái phép qua các nhãn hiệu khác.
Cụ thể, một số lượng vỏ bình đang trong quá trình bắn bi làm nhám.
Để xóa đi lớp sơn.
Nguyên thủy của bình ga để sơn sang nhãn hiệu khác.
Hơn 500 bình ga loại 12 kg thành phẩm đã được sơn sang nhãn hiệu Petro Việt Nam Ga.
Chủ yếu là vỏ bình màu hồng.
Khoảng 1.800 bình ga loại 12 kg, 168 bình ga loại 45 kg.
Toàn bộ đều sơn nhãn hiệu Petro Việt Nam Ga đã qua sử dụng đang chờ sơn mới.
Hiện cơ quan chức năng vẫn đang trong quá trình kiểm đếm số lượng.
Niêm phong máy móc phục vụ quá trình điều tra.
Hành vi này rất nguy hiểm, đặc biệt đối với người tiêu dùng trực tiếp sử dụng ga.
Thứ nhất, đây đều là.
Những chai LPG của các đơn vị kinh doanh LPG bị các đối tượng thu gom trái phép trên thị trường về để sơn sửa.
Nên nhiều trường hợp chai hết hạn kiểm định, không đủ điều kiện lưu thông trên thị trường.
Nên tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ, gây mất an toàn trong quá trình sử dụng.
Thứ hai, trường hợp chai LPG bị cháy nổ.
Thì người tiêu dùng không được hưởng các quyền lợi về bảo hiểm.
Và bên cạnh đó gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến đơn vị chủ sở hữu chai LPG bị.

Hiện nay trên thị trường, các hãng ga đều sử dụng phương thức dập nổi dập chìm lên tay xách và thân bình các dấu hiệu.
Để thể hiện bình ga thuộc sở hữu của chính các đơn vị kinh doanh LPG.
Các vỏ bình ga đưa đến tay người tiêu dùng đều được kiểm định chặt chẽ và quản lý bằng số series.
Theo quy định hiện hành, mỗi 5 năm sử dụng, các công ty phải tái kiểm định lại độ an toàn của vỏ bình.
Tại các cơ quan kiểm định an toàn mới được cấp phép lưu hành tiếp.
Trong cái quá trình mà kinh doanh thì bên em cũng có gặp một cái vấn đề, số vấn đề là thất thoát cái bình ga.
Sau khi phát hiện ra những trường hợp đấy thì chúng tôi xuống gặp trực tiếp khách hàng để xử.
Và khuyến cáo khách hàng là nên gọi ga ở những cái địa chỉ uy tín.
Hiện nay các đối tượng đã dùng cách cắt tay sách và mài mỏng thân bình.
Đóng lại logo làm thay đổi toàn bộ thông số ban đầu của bình ga.
Sau đó sơn lại tên các nhãn hiệu khác theo ý của họ.
Cách làm này vô tình đã làm thay đổi kết cấu, làm mỏng độ dày tiêu chuẩn của vỏ bình ga.
Khi nạp ga vào, áp lực lên vỏ bình quá mỏng sẽ là nguyên nhân cháy nổ.
Khó lường. Nói cách khác, đây sẽ là những quả bom nổ chậm mà người tiêu dùng phải lãnh đủ.
Hiệp hội Ga Việt Nam khuyến cáo người tiêu dùng nên sử dụng ga của những nhãn hiệu, nhà cung cấp uy tín.
Khi mua ga được giao bình không có niêm nhãn thì không nhận và yêu cầu đổi bình có tem nhãn theo quy định.
Tránh trường hợp mua nhầm ga kém chất lượng, thiếu ký.
Không nhận những bình ga bị rỉ sét, không rõ tên thương hiệu in trên bình.
Nhằm đảm bảo an toàn cho bản thân và gia đình.
Thưa quý vị, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an thành phố Đồng Xoài tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi, điều tra làm rõ cái chết của một phụ nữ được xác định tử vong tại nhà nghỉ.
Nghi là do bị sát hại.
Nạn nhân là Nguyễn Thị Khuyến, 40 tuổi, ngụ tại xã Tân Thành, thành phố Đồng Xoài.
Theo thông tin ban đầu, vào tối ngày 27 tháng 4, bà Khuyến cùng một người đàn ông điều khiển xe máy.
Chở nhau vào nhà nghỉ Thu Hồng tại khu phố Tân Trà, phường Tân Xuân, thành phố Đồng Xoài.
thuê phòng nghỉ qua đêm.
Người đàn ông ra trả tiền phòng rồi đi xe máy về trước.
Đến khoảng 17 giờ chiều tối cùng ngày, chủ nhà nghỉ tới kiểm tra thì phát hiện người phụ nữ đã tử vong trong phòng.
Tại hiện trường, xác định trên cổ nạn nhân xuất hiện một số vết chảy xước chưa rõ nguyên do.
Hiện cơ quan công an đang truy tìm người đàn ông đi chung với nạn nhân để điều tra làm rõ.
Còn tại tỉnh Bình Định, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Định đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Huỳnh Tài sinh năm 1986.
trú tại thị xã Hoài Nhơn, khởi tố bị can và cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Huỳnh Tiến, sinh năm 1952, là cha ruột của Huỳnh Tiến, cùng về tội hoạt động chống chính quyền nhân dân.
Đầu năm 2019, thông qua mạng xã hội, Huỳnh Tài đã tham gia bỏ phiếu qua email trưng cầu dân ý.
Bầu Đào Minh Quân của tổ chức phản động Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Và làm hồ sơ xin tham gia tổ chức và được cấp danh số, đồng thời sử dụng.
Phần mềm để tham gia họp trực tuyến với các thành viên của Đào Minh Quân.
Sau khi tham gia tổ chức phản động, Tài đã lôi kéo cha mình là Huỳnh Tiến cùng tham gia.
Đến khi bị bắt, hai cha con Huỳnh Tiến và Huỳnh Tài đã có các hoạt động.
Như trình bày nội dung bản dự thảo hiến pháp tại cuộc họp trực tuyến.
Lôi kéo một số cá nhân tham gia và cung cấp thông tin của 73 cá nhân cho tổ chức này.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý Huỳnh Tài và Huỳnh Tiến.
Theo đúng quy định của pháp luật.